Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Liêm.
Trú tại huyện U Minh Thượng 12 tháng tù về tội chế tạo, sử dụng và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 5 năm 2022, do có nhu cầu mua súng để phòng thân.
Liêm đã lên mạng xã hội mua khẩu súng rulo bắn đạn thạch và 6 viên đạn nhựa.
Vào nửa tháng sau, Liêm tiếp tục mua thêm linh kiện và 6 viên đạn thể thao.
Rồi chế tạo nâng cấp khẩu súng để bắn được đạn thể thao.
Khi chế tạo xong, Liêm đã thử súng thì nổ hai phát.
Đến tháng 3 năm 2023, Công an phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ.
Phát hiện Liêm đang cất giấu một khẩu súng rulo, 4 viên đạn thể thao cùng với 5 viên đạn nhựa nên tiến hành thu giữ.
Qua giám định kết luận khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố.
Và bắt tạm giam Trần Thanh Liêm.
Về các tội danh nói trên.